Cho đến sáng nay 15 tháng 11, tại thành phố Huế, Thừa Thiên Huế, nước các sông tiếp tục dâng cao.
Cả trăm tuyến đường trung tâm biến thành sông. Trước diễn biến của mưa lũ, Sở Giáo dục và Đào tạo.
Đã có thông báo cho học sinh toàn tỉnh nghỉ học ngày 15 tháng 11 để đảm bảo an toàn.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống lụt bão và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Cho đến 7 giờ ngày hôm nay, mực nước sông Hương đang vượt báo động 3, mực nước sông Bồ gần mức báo động 3.
Với mực nước như hiện nay thì Thừa Thiên Huế đang xấp xỉ đỉnh lũ vào năm 2022.
Vào trưa nay thì lũ trên các sông tiếp tục lên và sẽ đạt đỉnh.
Tại trung tâm thành phố Huế, các huyện như là Phú Lộc, Hương Trà, Hương Thủy có nơi ngập sâu từ 1 cho đến 1,5 m.
Trên tuyến quốc lộ 1A đoạn qua địa phận huyện Phú Lộc thì lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tăng cường điều tiết phương tiện qua các đoạn đường ngập sâu.
Phản ánh của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân vừa thực hiện.
Vâng thưa quý vị, hiện tại tôi đang có mặt trên tuyến quốc lộ 1A đoạn qua địa phận xã Lộc Sơn, huyện Phú Lộc của tỉnh Thừa Thiên Huế.
A từ thị trấn Lăng Cô đến trung tâm thành phố Huế có đến 3 điểm đập tràn, nước lũ chảy xiết băng qua đường.
Riêng tại huyện Phú Lộc có hai điểm đập tràn, mực nước từ 50 đến 60 cm.
Rất nhiều phương tiện xe máy, ô tô gầm thấp buộc phải quay đầu.
Nhiều người dân cố băng qua nước chảy xiết cũng rơi vào tình huống nguy hiểm như thế này.
Để đảm bảo an toàn giao thông, tránh ùn tắc cục bộ, trạm cảnh sát giao thông Phú Lộc cũng bố trí 3 cán bộ chiến sĩ.
Tại mỗi điểm ngập tràn để điều tiết, hướng dẫn phương tiện.
Do lưu lượng nước đổ về bất ngờ, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Phải cắt cử cán bộ chiến sĩ trực 24/24 tại điểm ngập, hỗ trợ người dân trong các tình huống nguy hiểm.
Hiện lực lượng chức năng đang khẩn trương tháo bỏ giải phân cách cứng để giảm bớt lưu lượng nước đổ về.
Chúng tôi là bố trí lực lượng trên toàn tuyến, căn cứ vô từng điểm ngập lụt để điều tiết giao thông. Và những cái điểm mà ngập sâu từ 40 đến 50 phân thì các cái loại phương tiện như xe, xe máy và ô tô con dưới 4 chỗ thì có thể là dừng không được đi. Nhưng mà các loại phương tiện xe khách, xe tải thì chúng tôi sẽ điều tiết để giải phóng. Còn khi nào mực nước mà cao nữa thì chúng tôi sẽ phân loại từng loại phương tiện để điều tiết giao thông. Ngoài ra bên cạnh đó thì chúng tôi cũng hỗ trợ cho người dân. Tình hình mưa lũ còn diễn biến phức tạp, dự báo nước sông Hương sẽ đạt trên 4,5 mét.
Vượt báo động 3 là 1 m, vượt đỉnh lũ năm 2020.
Ở khu vực đồng bằng trong sáng nay vẫn đang có mưa lớn, hồ thủy điện Bình Điền và hồ thủy lợi Tả Trạch.
Vẫn đang tiếp tục điều tiết nước về hạ du.
Do đó người dân cần kê cao đồ đạc, di chuyển đến nơi an toàn.
Khi lưu thông trên tuyến quốc lộ 1A, cần quan sát kỹ các biển cảnh báo ngập lụt, đập tràn.
Tuyệt đối không được băng qua dòng nước chảy xiết để đảm bảo an toàn.